Đang trong quá trình suy yếu chậm và lệch dần ra phía đông nên trời nhiều mây hơn.

Tại miền Trung, tuy hình thế gây mưa do nhiễu động gió đông suy yếu dần.

Do mưa giảm, ngày trời có nắng nhiều hơn nên nhiệt độ cũng trên đà tăng dần.

Ở mức là 15 hai mươi 26 độ, trời rét về đêm và sáng.

Gió đông đến đông bắc cấp 5, nhiệt độ ở mức là 23 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, đêm và sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.